Hơn 230 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Yên đã được huy động để đồng loạt bắt quả tang 22 địa điểm tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức lô đề tại nhiều địa bàn của tỉnh Phú Yên.
Lực lượng công an đã lập biên bản phạm tội, bắt quả tang 17 đối tượng, tạm giữ 2,1 tỷ đồng, nhiều loại trang sức kim loại màu vàng, nhiều tài sản tài liệu liên quan đến việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức lô đề.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lưu Hoàng Phi Hùng và vợ là Bùi Thị Tú Trinh, trú tại thành phố Tuy Hòa về hành vi tổ chức đánh bạc, đồng thời ra quyết định tạm giữ đối với 9 đối tượng khác về hành vi đánh bạc.